Và sắp xếp thời gian, lịch làm việc để đợt kiểm tra đạt mục đích yêu cầu đề ra.
Hôm nay đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng các thành viên đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Tĩnh tiếp xúc cử tri huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Để báo cáo kết quả sau kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri huyện Đức Thọ bày tỏ sự vui mừng và tin tưởng trước kết quả của kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa.
Cử tri huyện Đức Thọ đề nghị Quốc hội, Chính phủ cần quan tâm có những chính sách hỗ trợ thiết thực hơn nữa.
Cho các xã miền núi, xã khó khăn trong xây dựng nông thôn mới, đầu tư cho phát triển làng nghề truyền thống.
Thực hiện có hiệu quả các giải pháp phát triển kinh tế xã hội.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ ghi nhận, đánh giá cao các ý kiến phát biểu của các cử tri.
Phó Thủ tướng Chính phủ cho rằng trong điều kiện ngân sách nhà nước khó khăn, rất cần sự chung tay của cộng đồng doanh nghiệp và người dân.
Chính phủ cũng đang nỗ lực thực hiện một số chính sách hỗ trợ khu vực nông thôn.
Đối với những đề xuất của địa phương liên quan đến đầu tư xây dựng hạ tầng giao thông, thoát lũ, trường học.
Phó Thủ tướng cho rằng đây là vấn đề rất quan trọng đến phát triển kinh tế xã hội, đời sống dân sinh.
Đề nghị tỉnh nghiên cứu lập dự án, vận động lồng ghép các nguồn vốn để triển khai xây dựng.
Thưa quý vị, sáng nay, kỳ họp thứ 5 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã chính thức khai mạc.
Dự phiên họp có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Theo báo cáo của Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tại kỳ họp thứ 5, Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội thực hiện ý kiến chỉ đạo.
Của Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đưa ra truy tố xét xử theo thẩm quyền vụ án Trịnh Xuân Thanh trong quý 1 năm 2018.
Là số vụ án được Tòa án Nhân dân hai cấp thành phố Hà Nội đã thụ lý tính đến hết tháng 9 năm 2015.
Theo Chánh án Tòa án Nhân dân thành phố Nguyễn Hữu Chính, trong số hơn 27.000 vụ án được Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội giải quyết.
Có nhiều vụ án hình sự trọng điểm, nhạy cảm, phức tạp, đặc biệt là các vụ án tham nhũng kinh tế.
Đã được Tòa án Nhân dân tp Hà Nội khẩn trương nghiên cứu hồ sơ để đưa ra xét xử kịp thời.
Nghiêm minh, đáp ứng được yêu.
Cầu chính trị của địa phương được dư luận đồng tình ủng hộ.
Điển hình như vụ án Giang Kim Đạt và đồng phạm phạm tội tham ô tài sản, rửa tiền.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vận tải Viễn Dương Vinasin.
Vụ Hà Văn Thắm và đồng phạm phạm tội tham mô tài sản, lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Vụ Đặng Minh Châu và đồng phạm phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vụ án Nguyễn Tiến Dũng và đồng phạm phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý, ngay trong quý 1 năm 2018, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tích cực phối hợp cùng với Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp và các cơ quan liên quan tập trung khẩn trương.
Ra truy tố xét xử theo thẩm quyền vụ án Trịnh Xuân Thanh và vụ góp vốn 800 tỷ đồng.
Của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Dương.
Hôm nay tại Thanh Hóa, Ban Dân vận Trung ương tổ chức hội nghị giao ban công tác dân vận năm 2015.
Các tỉnh Bắc Trung Bộ và Tây Nguyên.
Tại buổi giao ban, các đại biểu đã trao đổi, thảo luận, đưa ra nhiều giải pháp để thực hiện hiệu quả công tác dân vận trong thời gian tới.
Ban dân vận các địa phương tiếp tục.
Quán triệt, triển khai và thực hiện tốt các nghị quyết, chỉ thị của Đảng về công tác dân vận.
Trọng tâm là nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Tăng cường và đổi mới sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác dân vận trong tình hình mới.
Chỉ thị của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Các địa phương nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác dân vận, các cơ quan hành chính nhà nước.
Chính quyền các cấp và lực lượng vũ trang.
Tiếp tục quán triệt sâu sắc, triển khai thực hiện tốt kết luận Bộ Chính trị về tiếp tục đẩy mạnh.
Nâng cao chất lượng hiệu quả việc xây dựng và thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Kết luận của Ban Bí thư và chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường và đổi mới công tác dân vận trong cơ quan hành chính nhà nước.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Mưa lũ tiếp diễn, Trung Bộ đối mặt với nguy cơ ngập lụt trên diện rộng.
Ca khúc Việt Nam xuất hiện trong giáo trình piano quốc tế.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Nên từ hôm nay đến hết ngày mai ngày năm tháng mười hai.
Ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Phú Yên, khu vực Bắc Tây Nguyên.
Có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.
Lũ ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Phú Yên và Bắc Tây Nguyên đang lên nhanh.
Trong khi trời tiếp tục mưa trong 2 ngày tới.
Khiến cho nhiều khu vực có nguy cơ bị ngập lụt.
Mưa lớn diện rộng ở các tỉnh Trung Bộ vừa qua.
Khiến lũ trên các sông từ Quảng Ngãi đến Phú Yên và Gia Lai đang giao động ở mức đỉnh.
Cho đến 4 giờ sáng nay, mực nước ở sông Trà Khúc, Quảng Ngãi.
Tại trạm Trà Khúc là 5,01 m ở mức báo động 2.
Sông Vệ Quảng Ngãi tại trạm sông Vệ là 3,89 m, trên báo động 2 là 0,39 m.
Đặc biệt, mực nước sông Côn, Bình Định tại Thạnh Hòa là 8,77 m.
Sông Kỳ Lộ Phú Yên tại Hà Bằng là 10,44 m, trên báo động 3 là 0,94 m.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cảnh báo.
Lũ lớn trên các sông còn tiếp diễn khiến vùng núi các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Phú Yên và Gia Lai.
Có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng ở vùng trũng thấp.
Các tỉnh Bình Định và Phú Yên tiếp tục ngập lụt sâu trên diện rộng.
Hôm nay, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể ông Châu Văn Dũng.
Bí thư tri bộ, trưởng thôn Kỳ Lộ, xã Xuân Quang 1, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Nạn nhân đã bị nước lũ cuốn trôi khi đang trên đường kiểm tra tình hình mưa lũ.
Ông Dũng sinh năm 1963, trú ở thôn Kỳ Lộ, xã Xuân Quang 1, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Trước đó khoảng 18 h ngày 3 tháng 12, ông Dũng cùng con trai Châu Văn Dậu.
Trên đường tập huấn khuyến nông tại trung tâm xã Xuân Quang 1 về.
Rồi đi kiểm tra tình hình mưa lũ ở các điểm sung yếu.
Đến đoạn qua cầu tràn suối Đập, ông Dũng không may trượt chân rơi xuống cống, bị nước lũ cuốn trôi.
Sau khi tập huấn xong rồi là ông mới sợ là cái khu dân cư đây nó bị ngập.

cho nên là miếng đi trên đây là dưới cầu tràn nhưng mà bị sập xuống cái lỗ đây

Mưa lớn kết hợp với các hồ thủy điện, thủy lợi xả lũ đã gây ngập.
Chia cắt nhiều địa bàn thuộc hai huyện Đồng Xuân và Tuy An.
Mọi công tác ứng phó với lũ, cứu hộ cứu nạn đã được đặt trong tình trạng khẩn cấp.
Trong tháng 11 vừa qua, tỉnh Quảng Nam.
Phải hứng chịu hai đợt mưa lũ lớn, gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản của người dân.
Tại huyện Nông Sơn, đợt lũ kéo dài trong tháng 11 đã làm 10 căn nhà ven sông bị sạt lở.
Trong đó có 6 căn nhà bị sụp đổ hoàn toàn.
Đặc biệt, mưa lũ đã làm gần 200 hectare đất canh tác ven sông bị bồi lấp, sạt lở.
Trong đó có khoảng 20 hectare đất bị nước lũ cuốn trôi ra sông.
Gây ảnh hưởng rất lớn đến sản xuất và cuộc sống của người dân địa phương.
Đây là bờ kè do gia đình ông.
Trần Hoàng Tân ở xã Quế Trung, huyện Nông Sơn.
Xây dựng kiên cố cách đây 10 năm để bảo vệ phần đất ở của gia đình sau hàng tre ven sông.
Tuy nhiên sau đợt mưa lũ vừa qua, bờ kè và hàng tre này bị sạt lở.
Làm hơn 240 m hai đất vườn tụt hết xuống sông.
Cuốn theo xưởng sản xuất trầm cảnh của gia đình ông Tân.

Đợt mưa lũ vừa qua cũng đã làm phần đất sản xuất rộng gần 1 hectare của gia đình bà Phạm Thị Quý.
Thôn Đại Bình, xã Quế Trung bị cuốn trôi theo dòng lũ.
Điều đáng nói, phần đất ít ỏi còn lại cũng đã bị trôi hết lớp phù sa màu mỡ.
Chỉ còn lại lớp đất cát pha cằn cỗi. Khi lụt á là gia đình.
trần hoàng tân huyện nông sơn huyện nông sơn huyện nông sơn
Dẫn cho các địa phương chỉ đạo nhân dân là tập trung khắc phục nạo vét rồi những diện tích bị bồi lấp để tiếp tục sản xuất vụ đông xuân. Đối với những diện tích mà bị sạt lở nặng, bị mất đất ở các diện tích ven sông thì chỉ đạo cho các địa phương.
trần hoàng tân huyện nông sơn huyện nông sơn
Tập trung khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra. Tuy nhiên, do mưa lũ làm diện tích đất sản xuất ven sông bị sạt lở, bồi lấp quá lớn.
Nên người dân ở đây đang gặp nhiều khó khăn trong công tác san lấp, phục hồi, làm nhiều hộ thiếu đất sản xuất.
Trước tình hình này, tỉnh Quảng Nam và huyện Nông Sơn cần có chính sách hỗ trợ kịp thời.
Để người dân có điều kiện phục hồi diện tích đất bị sạt lở, sớm ổn định sản xuất và cuộc sống.
Những trận mưa lớn vừa qua đã làm cho sân bê tông phía sau của công trình tràn xả lũ Nam Thạch Hãn, tỉnh Quảng Trị.
Bị sói lở nghiêm trọng, trôi hơn 1.000 mét khối đất đá bê tông.
Trong cơn bão số 10 và những trận mưa lũ mới đây đã làm cho công trình tràn xả lũ Nam Thạch Hãn tiếp tục bị xói lở nặng thêm.
Và nguy cơ bị vỡ công trình là điều khó tránh khỏi.
Bong chóc từng mảng lớn bê tông trên mặt đập tràn, thân tràn bị rỗng, nước ngầm chảy rất mạnh.
Nguy hiểm hơn là gần 30 mét tường chân khay mái tràn sân sau của hạ lưu tràn Nam Thạch Hãn.
Bị lũ cuốn làm gãy ngang như thế này.
Vỡ đập Nam Thạch Hãn thì rõ ràng nó đe dọa đến vấn đề là an toàn cho công trình ở phía hạ du.
Của người dân ở phía sau.
Tức là nếu mà chúng ta không xử lý kịp thì rõ ràng là cái việc là tràn đến mùa lũ mà nó vỡ.
Nó sứt, nó tiếp tục nó phá hoại thì chưa biết là nó sẽ gây cái hậu quả nghiêm trọng.
Đập tràn xả lũ Nam Thạch Hãn được xây dựng cách đây hơn 40 năm.
Công trình có nhiệm vụ tưới tiêu cho hơn 15.000 hecta lúa của hai huyện Hải Lăng, Triệu Phong và thị xã Quảng Trị.
Bơm nước phục vụ cho hơn 200 hectare nuôi trồng thủy sản.
Đặc biệt là cung cấp nước cho 86 người dân trong hệ thống nước sạch của thị xã Quảng Trị.
Hiện nay thì đã có một lập một cái dự án để có cái đề nghị trung ương là.
Có cái hỗ trợ, rồi tỉnh cũng sẽ bỏ ra một cái nguồn ngân sách nhất định để rồi là khắc phục cái tràn Nam Thạch Hãn.
Nhưng mà trước mắt thì phải là xử lý khẩn cấp tạm thời.
Để bảo vệ cái đập tràn không có bị là xói lở mở rộng thêm.
Được biết, tỉnh Quảng Trị đã trích 12 tỷ đồng để xử lý khoan phụt bê tông, giữ chắc phần móng của đập.
Tuy nhiên, do các lớp đá tự nhiên ở hạ lưu cơ bản đã bị xói lở hết.
Nên rất cần xử lý kiên cố toàn bộ hệ thống của đập tràn xả lũ Nam Thạch Hãn.
Nếu không, công trình sẽ khó mà đứng vững trong những đợt mưa lũ tới.
Thời gian gần đây.
Đường Chu Mạnh Trinh ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bị xuống cấp nghiêm trọng.
Nguyên nhân chính là do tuyến đường này thiết kế quy mô nhỏ.
Nhưng hàng ngày thì đang phải hứng chịu hàng trăm lượt xe tải ben và xe container qua lại.
Khiến cho mặt đường bị cày nát.
Việc này đã khiến cho người dân địa phương và những người hàng ngày lưu thông qua tuyến đường này gặp rất nhiều khó khăn.
Đây là những hình ảnh trên đường Chu Mạnh Trinh, đoạn qua ấp Tân Cang, xã Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Mặt đường xuống cấp nghiêm trọng, nhiều ổ gà, ổ voi xuất hiện trên chiều dài khoảng 1 km.
Khiến người dân địa phương và các phương tiện qua tuyến đường này gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt là người đi xe mô tô phải tránh vào lề mới qua được.
Đường này thì em thì ngày một em đi làm qua đây, nói chung thì trời nắng cũng giống trời mưa.
Thì các anh cũng thấy đấy.
Tóm lại đường thì giống như là một cái giống cái ao luôn chứ đâu không có gọi là cái ổ trâu hay ổ.
Bởi vì nó rất là nguy hiểm cho người đi đường.
Chúng em đi qua ngày một, nó vậy ngày nào đi qua là xe cũng bị.
Nó phải cũng ngập đến cả nửa bánh xe luôn.
Theo người dân sống hai bên tuyến đường này, nguyên nhân khiến đường xuống cấp là do thời gian gần đây.
Lượng xe tải ben, xe container tìm cách né trạm cân liên ngành của tỉnh Đồng Nai.
Đặt trên tuyến đường Võ Nguyên Giáp nên đã chạy qua tuyến đường này.
Cùng với đó, quá trình thi công đường Chu Mạnh Trinh không có hệ thống thoát nước.
Nên sau mỗi trận mưa, nước không thoát được.
đọng lại trên mặt đường biến thành ao, có nơi ngập sâu gần 1 mét.
Tôi là người dân tại cái địa bàn này và đang sinh sống trên cái con đường này.
Chúng tôi rất là vô cùng bức xúc về cái vấn đề là xe tải, xe ben, xe container chở quá tải.
Từ lúc mà bên phía ở Tân Cảng là thành lập cái chốt giao thông ở bên đó.
Trạm cân ở bên đó, toàn bộ hầu như tất cả các loại xe quá tải, quá khổ, quá tải.
Đều chảy trên cái tuyến đường này.
Cho nên là bà con ở đây rất là bức xúc.
Thứ nhất là nó quan trọng nhất là cái không có đường mương thoát nước.
Cái đầu tiên là không có đường mương thoát nước.
Bây giờ anh thấy tất cả là từ doanh nghiệp trên kia khoảng độ gần một cây số.
Trở về đây là đổ hết ra đây, mà trước hai bên là nó thấp.
Bây giờ đổ hết ra đường mà hai bên bây giờ anh thấy.
Đây là công ty xí nghiệp đâu có thấy cái chỗ nào có mương thoát nước.
Cái đầu tiên mà có muốn làm được cái đường này mà nó ổn thì bắt buộc phải có mương thoát nước.
Thì nào bắt đầu làm đường mới ổn được.
Lâu nay, việc tu sửa đường Chu Mạnh Trinh do chính quyền và người dân xã Phước Tân tự đóng góp.
Nên được thực hiện theo kiểu chắp vá.
Với lưu lượng xe tải trọng lớn lưu thông ngày càng nhiều.
Thì việc đường bị hư hỏng xuống cấp là điều khó có thể tránh khỏi.
Các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa cần nhanh chóng vào cuộc.
Và có biện pháp xử lý, bảo đảm an toàn giao thông.
Để tránh những trường hợp tai nạn giao thông đáng tiếc có thể xảy ra.
Trong khuôn khổ chương trình Thương hiệu Quốc gia năm 2017.
Nhằm mục đích nâng cao nhận thức về công tác định giá.
Tài sản thương hiệu cho doanh nghiệp.
Cục Xúc tiến Thương mại, Bộ Công Thương phối hợp với Brand Finance.
Tổ chức Diễn đàn Thương hiệu Việt Nam hai nghìn mười bảy.
Với chủ đề Định giá tài sản thương hiệu trong bối cảnh hội nhập quốc tế.
Thương hiệu được coi là tài sản vô giá của doanh nghiệp.
Thậm chí tại nhiều doanh nghiệp, tài sản thương hiệu lớn hơn tài sản vật chất.
Vậy nhưng tại Việt Nam hiện nay, rất nhiều doanh nghiệp chưa thực sự coi trọng.
Việc định giá thương hiệu.
Vì vậy, nhà nước cần xây dựng cơ sở pháp lý rõ ràng hơn.
Về việc định giá thương hiệu, hướng dẫn rõ ràng việc đấu giá minh bạch.
Và theo lộ trình.
Về phía doanh nghiệp, cần đẩy mạnh việc xây dựng và phát triển thương hiệu.
Nhằm nâng cao năng lực cạnh tranh.
Cũng tại diễn đàn, công ty Brand Finance cũng công bố.
Top 50 thương hiệu giá trị nhất Việt Nam năm 2015.
Cho các thương hiệu dẫn đầu về chứng nhận thứ hạng, giá trị thương hiệu.
Và chỉ số sức khỏe thương hiệu tại thị trường nước nhà.
Trong đó top 10 là các doanh nghiệp Viettel, Vinamilk, VNPT.
Vinhomes, Sabeco, Petro Việt Nam, Mobifone, Vinaphone.
Vietnam Airlines và Taco.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tâm gìn giữ Hòa bình Việt Nam.
Đã phối hợp với Bộ Tư lệnh Công binh tổ chức buổi đón tiếp.
Đoàn huấn luyện cơ động về gìn giữ hòa bình của Ấn Độ.
Sang huấn luyện tiền triển khai cho đội công binh.
Sẽ tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Việt Nam.
Từ ngày 4 đến ngày 17 tháng 12 năm 2017.
Đội huấn luyện cơ động của Ấn Độ bao gồm 4 thành viên.
Là những chuyên gia giàu kinh nghiệm trong tham gia hoạt động.
Và chỉ huy đơn vị công binh Ấn Độ thực hiện nhiệm vụ.
Tại các phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trong thời gian 2 tuần tại Việt Nam, đội huấn luyện cơ động Ấn Độ.
Sẽ tập trung huấn luyện một số nội dung tiền triển khai.
gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc và chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn.
Hoạt động tại các phái bộ cho đội công binh Việt Nam.
Đang chuẩn bị tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trong đó có các bài tập thực hành, xử lý tình huống mô phỏng.
Tại phái bộ Liên Hợp Quốc.
Việt Nam và Ấn Độ đã ký bản ghi nhớ về hợp tác.
Trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Hồi tháng 9 năm 2016 và đã tạo điều kiện.
Để nhiều lượt sĩ quan Việt Nam tham gia các khóa học huấn luyện.
gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Ấn Độ.
Việc cử đội huấn luyện cơ động sang huấn luyện tiền triển khai.
Cho đội công binh Việt Nam đã góp phần hiện thực hóa.
Bản ghi nhớ trong lĩnh vực này.
Cũng trong ngày hôm nay, tại Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc.
Đã diễn ra buổi giới thiệu cuốn giáo trình piano quốc tế.
The Piano 21C do Hiệp hội Piano Hàn Quốc nghiên cứu và xây dựng.
Đáng chú ý trong cuốn giáo trình này.
Có sự xuất hiện của bốn ca khúc thiếu nhi Việt Nam.
Bốn ca khúc thiếu nhi nổi tiếng của Việt Nam xuất hiện.
Trong cuốn giáo trình bao gồm.
Năm ngón tay ngoan của nhạc sĩ Trần Văn Thụ.
Cho tôi đi làm.

Đội kèn tí hon của nhạc sĩ Phan Huỳnh Điểu.
Trái đất này là của chúng mình.
Của nhạc sĩ Lương Ngọc Trác và nhà thơ Định Hải.
Đây cũng là lần đầu tiên những giai điệu.
Ca khúc Việt Nam xuất hiện trong sách học piano của nước ngoài.
Đến với chương trình, khán giả đã được trực tiếp.
Thưởng thức giai điệu của các ca khúc này.
Do các nghệ sĩ đến từ Hiệp hội Piano Hàn Quốc biểu diễn.
Tại buổi giới thiệu, độc giả được lắng nghe chia sẻ.
Của các khách mời về quá trình nghiên cứu.
Và xây dựng cuốn giáo trình The Piano 21C.
Đây là cuốn giáo trình cho người mới bắt đầu.
Được chuyển soạn từ những giai điệu dân ca quen thuộc.
Của các nước và các nhạc sĩ nổi tiếng thế giới.
Vì thế, cuốn sách được xem là một công trình.
Mang tính sư phạm, khoa học và tính nhân văn rất cao.
Trong phần tin quốc tế.
Qatar khẳng định tham gia hội nghị thượng đỉnh GCC.
Jordan cảnh báo Mỹ về việc công nhận.
Jerusalem là thủ đô của Israel.
Hôm nay, không quân Hàn Quốc và Mỹ.
Đã bắt đầu cuộc tập trận không quân chung.
Với quy mô lớn nhất từ trước tới nay.
Trong bối cảnh căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Tiếp tục gia tăng sau vụ thử tên lửa đạn đạo.
Liên lục địa mới nhất của Triều Tiên.
Vào hồi tuần trước.
Cuộc tập trận lần này mang tên.
Có sự tham gia của 230 máy bay.
Và khoảng 12 binh sĩ của cả hai bên.
Trong đó nhiều máy bay được huy động.
Từ các căn cứ ở nước khác.
Đáng chú ý có sự góp mặt của 12 chiếc máy bay.
Chiến đấu hiện đại của Mỹ.
Có khả năng tránh bị radar phát hiện.
Như F-22 hay F-35.
Đây là lần đầu tiên Mỹ huy động.
Cùng lúc nhiều máy bay hiện đại như vậy.
Với tập trận tại Hàn Quốc.
Dự kiến không quân hai nước sẽ tiến hành.
Các cuộc không kích chính xác.
Mô phỏng vào các mục tiêu hạt nhân và tên lửa.
Cũng như bệ phóng giả định của Triều Tiên.
Triều Tiên đã lên tiếng phản đối mạnh mẽ.
Động thái này và gọi đây là một động thái.
Cực kỳ nguy hiểm, có thể đẩy cao.
Tình hình căng thẳng hiện nay trên bán đảo Triều Tiên.
Ngoại trưởng Jordan vừa lên tiếng cảnh báo Mỹ.
Về những hậu quả nguy hiểm.
Nếu như Washington công nhận.
Jerusalem là thủ đô của Israel.
Trong bối cảnh ngày càng có nhiều đồn đoán.
Về việc Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Sẽ sớm thông báo về động thái này.
Nhằm hoàn tất cam kết khi tranh cử tổng thống.
Trong tuyên bố với Ngoại trưởng Mỹ.
Rex Tillerson, Ngoại trưởng Jordan.
Ayman Sadafi khẳng định khả năng Mỹ.
Công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Sẽ gây ra sự giận dữ mạnh mẽ.
Trong thế giới Hồi giáo và Ả Rập.
Làm gia tăng căng thẳng và gây nguy hiểm.
Cho các nỗ lực hòa bình.
Trong khi đó, Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas.
Đang tìm cách tập hợp sự ủng hộ của quốc tế.
Để thuyết phục Tổng thống Donald Trump.
Không đưa ra tuyên bố trên với việc tiến hành.
Nhiều cuộc điện đàm với các nhà lãnh đạo trên thế giới.
Trong chiến dịch tranh cử Tổng thống Mỹ.
Hồi năm ngoái, Tổng thống Donald Trump.
Từng cam kết chuyển đại sứ quán Mỹ.
Từ Tel Aviv về Jerusalem.
Tuy nhiên, tháng 6 vừa qua, Tổng thống Trump.
Đã tạm gác kế hoạch này nhằm tránh.
Gây thêm căng thẳng ở Trung Đông.
Quy chế của Jerusalem là vấn đề hết sức nhạy cảm.
Và là trung tâm của cuộc xung đột.
Giữa Israel và Palestine.
Israel coi cả thành phố này là thủ đô.
Không thể chia cắt của mình.
Trong khi người Palestine muốn khu vực Đông Jerusalem.
Là thủ đô của nhà nước tương lai của họ.
Bộ Ngoại giao Qatar cho biết.
Quốc vương nước này sẽ tham dự hội nghị.
Thượng đỉnh thường niên Hội đồng Hợp tác.
Vùng Vịnh GCC dự kiến diễn ra.
Tại Kuwait trong hai ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 12.
Việc Qatar dự định tham dự hội nghị.
Thường niên của khu vực này diễn ra.
Trong bối cảnh đang có bất đồng sâu sắc.
Giữa nước này và bốn nước Ả Rập thành viên.
Ngoại trưởng Qatar, ông Sheikh Mohammed cho hay.
Quốc vương Sheikh Tamim đã nhận lời mời.
Tham dự hội nghị thượng đỉnh GCC.
Trong bối cảnh vùng vịnh vẫn đang đối mặt.
Với cuộc khủng hoảng chính trị.
Được coi là tệ nhất trong nhiều năm qua. الممثل الشخصي للأمير.
Ông Sheikh Mohammed cũng cho biết.
Ông sẽ tham gia cuộc họp các ngoại trưởng.
Vào ngày 5 tháng 12.
Còn quốc vương sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh GCC.
vào ngày mùng sáu tháng mười hai
12, Qatar cho biết vẫn chưa nắm được chương trình nghị sự.
Song cho rằng cuộc khủng hoảng ngoại giao.
Vùng Vịnh hiện nay có thể sẽ được thảo luận.
Trong hội nghị lần này.
Việc Qatar nhận được lời mời tham dự hội nghị.
GCC từ Kuwait được coi là tín hiệu.
Tích cực đầu tiên trong 6 tháng qua.
Kể từ khi các nước vùng vịnh tẩy chay Qatar.
Cử tri Cuba đã đi bỏ phiếu trong.
Trong vòng hai cuộc bầu cử địa phương.
Để bầu cử ra các đại biểu Hội đồng Nhân dân.
Với tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu cao.
Thể hiện sự ủng hộ của người dân.
Đối với hệ thống chính trị.
Cũng như tính dân chủ và xây dựng.
Trong cuộc bầu cử tại Cuba.
Vòng hai bầu cử địa phương diễn ra.
Tại 3.222 điểm bầu cử.
Ở 153 địa phương.
Những khu vực không có ứng cử viên nào.
Đạt hơn 50% số phiếu hợp lệ.
Trong vòng một.
Sau khi vòng 2 kết thúc.
Toàn bộ các đại biểu được lựa chọn.
Sẽ tham gia 168 hội đồng nhân dân.
Trên toàn quốc với nhiệm kỳ 2 năm rưỡi.
Trước đó, trong vòng một bầu cử địa phương.
Khoảng 7,6 triệu cử tri.
Đã tham gia bỏ phiếu.
Và chọn ra 11.415 đại biểu.
Sau cuộc bầu cử địa phương này.
Cuba sẽ tiếp tục tổ chức bầu cử quốc hội.
Và cơ quan lập pháp này sẽ bầu chọn.
Chủ tịch và Phó Chủ tịch Hội đồng Nhà nước.
Và Hội đồng Bộ trưởng vào ngày 24 tháng 2.
Dù sẽ thôi giữ chức Chủ tịch Hội đồng Nhà nước.
Và Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng.
Song ông Raúl Castro.
Vẫn tiếp tục đảm nhiệm cương vị bí thư thứ nhất.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
đến năm hai nghìn hai mươi một
Còn hơn 190 ngày nữa mới tới World Cup 2022.
Nhưng không khí háo hức.
Đã tràn ngập thủ đô Moscow của Nga.
Quốc gia đăng cai sự kiện thể thao này.
Nước chủ nhà Nga đang tăng.
Hoàn thiện các công trình phục vụ.
Cho vòng chung kết World Cup hai nghìn.
Tại thủ đô Moscow.
Hai sân vận động là sân Otkritie Arena.
Cũng đã hoàn tất quá trình nâng cấp.
sự kiện world cup hai nghìn mười tám
Sẽ là động lực để thúc đẩy nước Nga phát triển.
Thúc đẩy du lịch và cả kinh tế.
Moscow đã sẵn sàng cho sự kiện trọng đại này.
Còn các thành phố khác như Sochi.
Hay Saint Petersburg, công tác chuẩn bị.
Cũng đang được hoàn tất.
Hiện phía ngoài Điện Kremlin.
Tại quảng trường Đỏ.
Một chiếc đồng hồ đếm ngược đã được dựng lên.
Để cả nước Nga cùng hướng về sự kiện toàn cầu này.
Liệu đội tuyển Nga có khả năng giành vô địch?
Tôi cho rằng họ rất có khả năng.
Vì cứ nhìn vào những gì họ đã thể hiện.
Ở các mùa giải trước, tôi hoàn toàn có niềm tin.
Cùng với Moscow, một số thành phố khác.
Cũng đã sẵn sàng cho World Cup hai nghìn hai mươi.
Trong đó, Yekaterinburg.
Chỉ còn vài hạng mục chiếu sáng đang được lắp đặt.
Dự kiến sẽ có khoảng 2 triệu khách tham quan.
Tới nước Nga trong dịp này.
Mới đây, Tổng thống Venezuela.
Nicolas Maduro thông báo.
Sẽ phát hành một đồng tiền điện tử.
Được định giá trên cơ sở nguồn dự trữ.
Dầu khí dồi dào, nguồn vàng và kim cương.
Của nước này.
Tổng thống Nicolas Maduro khẳng định.
Với quyết định phát hành tiền điện tử.
Venezuela đang nỗ lực giải quyết việc.
Tự chủ tài chính tiền tệ trên thị trường quốc tế.
Và đối phó với các chính sách.
Bao vây cấm vận cũng như chiến tranh.
Kinh tế do Mỹ và các thế lực khác.
Tiến hành. Người đứng đầu nhà nước.
Venezuela nhấn mạnh đồng tiền điện tử.
Này có tên là Petro sẽ giúp.
Caracas hội nhập kinh tế, thương mại.
Và tài chính thế giới trong thế kỷ 21.
Tổng thống Maduro khẳng định.
Việc phát hành đồng tiền điện tử Petro không còn mới.
Bởi vào năm 2009.
Đồng tiền Bitcoin đã ra đời.
Và được sử dụng đến nay.
Quyết định của Tổng thống Maduro được đưa ra.
Trong bối cảnh từ tháng 8 tới nay.
Chính phủ Mỹ liên tiếp đưa ra những biện pháp.
Cấm vận Venezuela, cản trở nước này.
Tiến hành tái cơ cấu nợ đối với các nhà đầu tư.
Quý vị và các bạn thân mến.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.